Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Hoài Thương, sinh năm 1996, trú tại thị xã Mỹ Hòa, Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vĩnh long đã khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam bốn tháng đối với trương hoài thương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm trú tại thị xã mỹ hòa bình minh tỉnh vĩnh long để điều tra về hành vi giết người
Các lực lượng chức năng công an tỉnh tiến hành kiểm tra cơ sở karaoke Hoàng Tân thuộc địa bàn khóm 1, phường 7, thành phố Sóc Trăng, phát hiện hàng chục thanh niên đang thuê nhiều phòng hát tại đây có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, có 10 thanh niên và 4 nhân viên làm việc tại cơ sở karaoke Hoàng Tân dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ một số tăng vật liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Thống Nhất vừa truy bắt thành công nhóm đối tượng cướp tài sản táo bạo trên địa bàn xã Bầu Hàm 2, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an huyện Thống Nhất đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, khi đang lưu thông trên đường sông Thao Ngô Quyền ở xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Anh Ngô Xuân Tiến, 27 tuổi, chú xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, bị bốn đối tượng lạ mặt đe dọa ép xe đến đoạn đường đất tại lô cao su thuộc ấp Nguyễn Thái Học, xã Bảo Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Sau đó các đối tượng dùng vũ lực đe dọa buộc anh Tiến phải đưa 50 đô la Mỹ và hơn 1 triệu đồng. Sau khi cướp được, các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.